Và các sáng lập viên đã gặp gỡ, trao đổi, lấy ý kiến về tổ chức chương trình Cà phê Doanh nhân.
Từ đó đến nay, Cà phê Doanh nhân đã đi được chặng đường 3 năm với hàng loạt chủ đề thiết thực.
Đã khơi nguồn sáng tạo, dẫn dắt nhiều hội viên tự tin hơn, vững chãi hơn và dám nghĩ, dám làm hơn trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh của mình.
Những ngày đầu mà để đưa ra ý tưởng rồi bàn để tổ chức thực hiện thì ai cũng lo.
Không biết rằng là nội dung hoạt động như thế nào để cho nó bền vững.
Liệu nó có hoạt động một thời gian rồi nó lại kết thúc.
Liệu có thu hút được các doanh nhân đến tham dự?
Rồi là điều kiện, rồi kinh phí, vân vân.
Biết bao nhiêu cái trăn trở.
Nhưng rồi với cái quyết tâm của.
Ban lãnh đạo hiệp hội và đặc biệt là được các cái doanh nghiệp rất là tiên phong đồng hành ủng hộ.
Chương trình cà phê doanh nhân chúng ta đã đi được hơn 3 năm qua với một cái kết quả rất là ngưỡng mộ.
Với tinh thần vừa làm vừa điều chỉnh, vừa đổi mới.
Nhằm ngày càng thỏa mãn tốt hơn nhu cầu của doanh nghiệp.
Hiệp hội đã chuẩn bị, chọn lựa từng chủ đề cho từng buổi cà phê thứ bảy, qua từng chuyên đề đều có sự đổi mới cả về nội dung và hình thức.
Đặc biệt, doanh nghiệp tham gia cà phê doanh nhân Huba được tham gia góp ý về đề xuất với thành phố các chính sách liên quan đến hoạt động của doanh nghiệp mình như đề án tăng mức thu phí tạm dừng đỗ xe, đề án tăng mức thu phí bảo vệ môi trường, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Hiến kế cho lãnh đạo thành phố trong việc hình thành các giải pháp phát triển công nghiệp, xây dựng các thương hiệu mạnh, sản phẩm chủ lực của thành phố.
Từ đó, cà phê doanh nhân đã tạo được uy tín đối với lãnh đạo thành phố, với các doanh nhân và cả các đối tác.
Vừa là một chủ doanh nghiệp, vừa là thành viên của ban tổ chức chương trình Cà phê Doanh nhân Huba.
Qua 3 năm với 46 kỳ tổ chức thì tôi nhận thấy chương trình cà phê doanh nhân Huba đây là một cái chương trình rất là thiết thực cho cộng đồng.
Doanh nhân của thành phố Hồ Chí Minh ở chương trình thì các doanh nhân chúng tôi có điều kiện để tiếp xúc gần hơn với lãnh đạo của thành phố.
Cũng như là lãnh đạo của các sở ngành.
Và thông qua đó chúng tôi có thể đóng góp những ý kiến để kiến nghị lên để mà phát triển kinh tế của thành phố.
Cũng như là những cái ý kiến khác để đóng góp về vấn đề cải tổ những vấn đề chính sách của thành phố.
Thông qua chương trình này, đây là một cái nơi mà các doanh nhân chúng tôi có thể giao lưu, tiếp xúc với nhau.
Và từ đó sẽ phát sinh ra rất là nhiều cơ hội để mà làm ăn hợp tác với nhau.
Đây cũng là một cái sân chơi và cũng thêm một cái cơ hội cho các doanh nhân, doanh nghiệp gặp nhau.
Tìm hiểu cái cơ hội làm ăn và kết nối với nhau.
Ngay năm đầu tiên đi vào hoạt động, Cà phê Doanh nhân đã tổ chức được 21 kỳ với 21 chủ đề hấp dẫn.
Thu hút trên 1.300 lượt khách tham dự.
Các chủ đề như cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cơ hội và thách thức đối với doanh nghiệp.
Thế giới 2017 và thị trường xuất khẩu của doanh nghiệp Việt Nam.
Nhượng quyền thương mại trong bối cảnh hội nhập.
Xu thế chuyển đổi số trong doanh nghiệp.
Một số giải pháp ứng dụng nhằm nâng cao năng suất, giảm chi phí, quản lý doanh nghiệp hiệu quả.
Đặc biệt, dịp này, Cà phê Doanh nhân còn vinh dự được đón tiếp đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tham dự.
Năm đầu tiên chúng ta là một tháng làm 2 kỳ, rất đông vui.
Đồng thời các nội dung, các chủ đề rất là có ý nghĩa.
Lãnh đạo sở ban ngành, hội đồng nhân dân cũng coi đây là một cái kênh để giao tiếp.
Với lắng nghe ý kiến của các doanh nghiệp để hoàn thiện chính sách.
Doanh nghiệp cũng lấy đây là cái nơi giao lưu với nhau để cùng phát triển.
Và cái lần thứ nhất này thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố khi kỷ niệm một năm đã đến dự.
Ông đã có nhiều cái phát biểu và cũng rất truyền rất nhiều cảm hứng.
Cho hoạt động của cộng đồng doanh nghiệp thành phố.
Trong đó cái ý tưởng mà tổ chức Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh được ra đời tại đây.
Mà đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã đặt hàng giao cho Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố là chủ trì.
Thật sự chương trình Cà phê Doanh nhân Huba đã có một cái.
Sự khởi đầu rất là tốt.
Trong đó những cái vấn đề liên quan tới về chính sách và cái sự kết nối của cơ quan công quyền.
Cả cái sở ban ngành và đặc biệt là các cái chuyên gia kinh tế đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Thì tôi cho rằng đây là một cái việc rất là thiết thực.
Và nó tạo ra một cái sự chia sẻ về kiến thức, về kinh nghiệm và cả những cái chính sách vĩ mô khác.
Năm thứ hai với các chủ đề khá.
Thời sự như doanh nghiệp chuẩn bị gì khi CPTPP có hiệu lực, nhìn từ sở hữu trí tuệ.
Kinh nghiệm về chuyển giao công nghệ của doanh nghiệp FDI tại Việt Nam và vai trò của doanh nghiệp.
Hiến kế các giải pháp phát triển công nghiệp, xây dựng các thương hiệu mạnh, sản phẩm chủ lực của thành phố.
Cũng thời điểm này, Cà phê Doanh nhân đã khai trương màn hình giới thiệu các hoạt động.
Ứng với dịch vụ tiêu biểu của các doanh nghiệp ở khách sạn Rex.
Thời điểm này, có nhiều doanh nghiệp tín nhiệm giới thiệu sản phẩm, dịch vụ đã tạo ra sự lan tỏa.
Đã thấm sâu vào các doanh nghiệp, các hội ngành nghề, các hội doanh nghiệp quận huyện và ở từng quận huyện.
Cũng đã hình thành nên các chương trình cà phê doanh nhân khu vực doanh nghiệp.
Và ở đây bắt đầu xuất hiện các mô hình liên kết các hội với nhau để cùng tổ chức các hoạt động.
Giao thương xung quanh buổi trao đổi cà phê cũng như các buổi sinh hoạt định kỳ.
Chính vì vậy đã tạo cho các doanh nghiệp, doanh nhân một luồng sinh khí mới, tạo niềm tin và sự tín nhiệm.
Từ hoạt động này, lãnh đạo chính quyền các quận huyện cũng quan tâm hơn, tin cậy hơn đối với hội doanh nghiệp ở các quận huyện.
Và tương tự như vậy, các hội ngành nghề cũng đã thảo luận rất chuyên sâu về những vấn đề chính sách.
Những vấn đề làm sao để đẩy mạnh nghiên cứu phát triển.
Đồng chí Chủ tịch cũng chia sẻ những cái sự tin cậy và tiếp tục đồng hành cùng với hiệp hội.
Và cộng đồng doanh nghiệp.
Ở đó đồng chí Bí thư Thành ủy cũng đặt hàng với hiệp hội 10 cái nội dung.
Trong đó cái vấn đề về cải cách hành chính.
Trong đó các cái vấn đề tháo gỡ, đột phá, tháo gỡ những khó khăn cho doanh nghiệp.
Rồi trong đó nghị quyết 54 được triển khai như thế nào để tháo gỡ cho doanh nghiệp.
rồi trong đó nghị quyết năm tư được triển khai như thế nào để tháo gỡ cho doanh nghiệp
Hàng mỗi một quý, đồng chí bí thư, đồng chí chủ tịch sẽ đi thăm những doanh nghiệp điển hình.
Những cái mô hình làm ăn tốt của doanh nghiệp đã được đặt ra ở những cái sự kiện này.
Từ giữa năm 2018 đến nay, tình hình thời sự và kinh tế thế giới có nhiều biến động.
Đã có tác động phần nào đến tình hình kinh tế của Việt Nam.
Trong đó chính các doanh nghiệp chịu sự tác động trực tiếp nhất.
Vì vậy, Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố đã bàn bạc và xây dựng hệ thống các chủ đề.
Cho cà phê doanh nhân thứ bảy.
Theo đó, hàng loạt các chủ đề như tác động của chiến tranh thương mại Mỹ-Trung đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Câu chuyện doanh nhân lần một với những chia sẻ thú vị từ chính các doanh nhân.
Về kinh nghiệm của bản thân trong quá trình hoạt động, CPTPP và các xu hướng thương mại mới cần quan tâm.
Bất động sản Tp Hcm năm 2019, vai trò của hội, câu lạc bộ doanh nghiệp trong bối cảnh hội nhập.
Không có một cái hiệp hội nào mà có thể có những cái cơ hội.
Xúc tiến tốt như cái Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó là các cái doanh nghiệp có cái cơ hội để kết nối với nhau.
Trong việc là doanh nghiệp này tạo ra những cơ hội cho doanh nghiệp khác.
Doanh nghiệp này mang lại những cái giá trị cho doanh nghiệp khác.
Doanh nghiệp này tạo ra những cái nguồn cung cấp cho các doanh nghiệp khác.
Và tôi nghĩ rằng cái đó càng ngày nó càng thiết thực.
Khi các doanh nghiệp họ có những cái kết nối với nhau, gần gũi với nhau hơn.
Qua những cái lần sinh hoạt cà phê vào ngày thứ bảy.
Qua 3 năm có thể khẳng định, Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố.
Tuy không phải là đơn vị đầu tiên nhưng là đơn vị tiên phong.
Trong việc tổ chức mô hình cà phê doanh nhân.
Với khả năng nắm bắt và cung cấp những thông tin.
Vấn đề mà doanh nghiệp đang quan tâm một cách nhanh chóng và chân thực nhất.
Chương trình không chỉ được các doanh nghiệp, doanh nhân ủng hộ.
Mà còn có sức lan tỏa lớn không chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mà còn ảnh hưởng đến một số địa phương trong cả nước.
Được lãnh đạo các tỉnh bạn quan tâm tham dự.
Và học tập kinh nghiệm tổ chức như Bình Phước, Hậu Giang hay Nghệ An.
Ngày nay thì chúng ta thấy được rằng là cái nhịp sống rất là nhanh.
Và các cái hoạt động của doanh nghiệp thì đòi hỏi phải thích ứng với cái nhịp sống mới.
Đặc biệt là những cái chu kỳ của nền kinh tế.
Qua cái việc mà sinh hoạt tại cái hiệp hội doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh này.
Thì chúng ta thấy rằng là cái mà chúng tôi cảm thấy được rằng.

Cũng như là cái mà thích ứng quan trọng nhất là chúng tôi nắm bắt kịp thời các cái chủ trương chính sách của nhà nước.
Qua đó thì chúng tôi cái gì giúp cho chúng tôi có thể là thậm chí nắm bắt lại các cơ hội.
Làm ăn, có thể giúp cho mình để điều chỉnh các chiến lược, các sách lược của mình nó kịp thời.
Thật sự ở góc độ là một chủ tịch hội, tôi nghĩ rằng là cái phần việc.
Của chương trình cà phê doanh nhân cần được lan tỏa nó sâu rộng hơn nữa.
Đối với các cái thành phần doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Những thành phần doanh nghiệp họ rất khó tiếp cận được với những cái thông tin chính sách.
Và những cái nguồn lực hỗ trợ từ phía các cơ quan ban ngành thành phố.
Và đối với thành phần doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì họ cũng là cái người có một cái tốc độ thay đổi cũng khá là chậm.
Trong một cái môi trường thay đổi rất nhanh.
Như hiện tại, đặc biệt là khi Việt Nam đã chính thức tham gia vào các hiệp định thương mại song phương.
Chúng ta cũng đang tiếp tục nhận được cái niềm tin của lãnh đạo thành phố.
Để giao cho triển khai diễn đàn kinh tế lần thứ hai.
Với chủ đề là phát triển Thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Đây cũng là một chủ đề mà ấp ủ.
Một trong những vấn đề rất lớn của thành phố Hồ Chí Minh chúng ta cho phát triển trong tương lai. Đổi mới nâng cao chất lượng chương trình, bám sát thực tiễn để đưa ra những chủ đề nóng nhất, liên quan nhất với doanh nghiệp, sắp xếp để doanh nghiệp có nhiều cơ hội quảng bá thương hiệu, sản phẩm và kết nối giao thương tại chương trình, thực hiện tốt vai trò cầu nối giữa chính quyền và doanh nghiệp để có chính sách hỗ trợ tốt nhất, tạo điều kiện cho doanh nghiệp hoạt động và đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố, đồng thời giải
Những vướng mắc trong hoạt động của doanh nghiệp.
Và kết nối với các doanh nghiệp, tổ chức hiệp hội nước ngoài.
Là những nội dung mà Cà phê Doanh nhân sẽ hướng tới.
Thông qua cái chương trình này, tôi mong muốn là cộng đồng doanh nhân doanh nghiệp.
Đặc biệt là các cái thành viên tham dự cái chương trình cà phê doanh nhân này.
Thì phải thực sự là kết nối nhưng mà nó có chiều sâu.
Cái thứ hai nữa thì tôi cũng mong muốn là các cái doanh nghiệp doanh nhân.
Bên cạnh là đề xuất rồi kiến nghị.
Rồi tháo gỡ khó khăn.
Nhưng mà tôi nghĩ ở đây thì cũng rất là nhiều cái vị doanh nghiệp, doanh nhân.
Người ta thực sự là có tài năng và có trách nhiệm với đất nước.
Thông qua những cái diễn đàn này thì cũng mong muốn họ phải mạnh dạn.
Và tự tin hơn khi mà đóng góp ý kiến và hiến kế cho những cái chương trình.
Những cái kế hoạch lớn trong cái phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Tôi nghĩ rằng là một trong những vấn đề mà cái cà phê doanh nhân này cần phải quan tâm.
Đó là đẩy mạnh hơn nữa các cái chương.

Xúc tiến thương mại và xúc tiến đầu tư.
Thực sự thì cà phê doanh nhân đã làm cái việc đó.
Tuy nhiên là tôi nghĩ rằng nếu như chúng ta đầu tư lớn hơn cho vấn đề này.
Cũng như là cái cơ hội xúc tiến ra nước ngoài.
Thì lại nếu mà chúng ta làm được thì nó vẫn là một vấn đề.
Mà tôi nghĩ các doanh nghiệp rất là cần thiết.
Nhất là các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Đối với quận Tân Phú thì hiện tại chúng tôi cũng là một trong những hội.
Đã tổ chức khá là thành công các chương trình cà phê.
Tuy nhiên, đứng ở góc độ hiệp hội, nếu như có thể thì sau này.
Chúng ta sẽ có một cái ban quan tâm nhiều hơn.
Tới những cái đề tài cụ thể của các cái doanh nghiệp.
Chương trình Cà phê Doanh nhân của Hội Doanh nghiệp quận Tân Phú.
Thì cần cái sự kết nối nó mang cái tính chuyên sâu hơn.
Từng cái đề tài, từng cái topic đối với các sở ban ngành.
Đối với những chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Để giúp cho doanh nghiệp ở hội họ thấy được cái sự quan tâm.
Là một, họ cảm thấy gần gũi hơn.
với những cái chính sách hỗ trợ của nhà nước

Với một không gian cởi mở và gần gũi, cà phê doanh nhân.
Đã thực sự khích lệ các doanh nghiệp thẳng thắn đề xuất.
Hay tham gia ý kiến với lãnh đạo trung ương, thành phố.
Để tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho doanh nghiệp.
Cũng như hiến kế cho chương trình, lập kế hoạch hành động cho lãnh đạo.
Thông qua chương trình, các lãnh đạo đã truyền tải nhiều ý kiến.
Quan điểm lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng và Nhà nước.
Đối với cộng đồng doanh nhân và doanh nghiệp.
Nhưng không bị bó hẹp trong hệ thống chính trị.
Với vai trò nhiệm vụ của mình, tới đây cà phê doanh nhân.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm tổ chức.
Sẽ không chỉ đổi mới nội dung chương trình.
Mà còn gắn với những hoạt động thiết thực.
Tạo bước đột phá về cơ chế chính sách phát triển doanh nghiệp.
Coi việc phát triển doanh nghiệp không chỉ là việc của Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Mà còn tạo động lực không ngừng nâng cao năng suất, chất lượng.
Hiệu quả và sức cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Thông qua chương trình Cà phê Doanh nhân.